Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Mạc Văn Cầu là Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bắc cạn về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng